Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức chương trình Tết Sum Vầy năm 2019 cho công nhân, người lao động đang làm việc tại các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã tới dự và tặng quà Tết cho công nhân lao động.
Chương trình Tết Sum Vầy năm 2019 là một hoạt động nhằm tri ân người lao động đã cống hiến trong năm qua của tỉnh Bắc Ninh.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao tặng 2.000 suất quà, 7.000 vé xe cho người lao động.
Trong năm 2018, các cấp công đoàn trong tỉnh Bắc Ninh đã tặng hơn 106.000 suất quà, hơn 20.000 vé tàu xe, hỗ trợ đoàn viên công đoàn kinh phí xây dựng nhà ở mái ấm công đoàn.
Trao hơn 12.000 suất học bổng cho con đoàn viên công đoàn với tổng kinh phí hơn 332 tỷ đồng.
trong năm hai nghìn mười chín các cấp công đoàn trong tỉnh bắc ninh đã tặng hơn mười xuất học bổng cho con đoàn viên công đoàn kinh phí xây dựng nhà ở mái ấm công đoàn